Theo đó, Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn đề nghị chính quyền các cấp và các đơn vị, tổ chức cá nhân tuyệt đối không lơ là chủ quan, bám sát tình hình, sớm phát hiện các chủng mới xâm nhập vào Việt Nam, tăng cường các biện pháp giám sát, truy vết, điều tra, xử lý ổ dịch.
Người dân tiếp tục nâng cao tinh thần chủ động phòng chống dịch bệnh theo hướng dẫn của cơ quan chuyên môn.
Các cơ quan tổ chức, chính quyền thực hiện quản lý chặt chẽ nhóm nguy cơ cao trên địa bàn, tổ chức rà soát, lập danh sách, thống kê tất cả những người thuộc nhóm nguy cơ cao, tổ chức tiêm vét vaccine phòng COVID-19, thực hiện tiêm vaccine lưu động ngay tại nhà, đảm bảo không bỏ sót người thuộc nhóm nguy cơ, tổ chức chăm sóc và điều trị người mắc COVID-19 thuộc nhóm nguy cơ cao, theo dõi sức khỏe, xử trí và điều trị ngay khi phát hiện người mắc COVID-19.

Đến ngày 26 tháng 12, cả nước đã tiêm được gần 144 triệu liều vaccine trong tổng số hơn 166 triệu liều vaccine đã phân bổ.
Tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine là 79% và tỷ lệ bao phủ đủ vaccine liều cơ bản là 66% tổng dân số Việt Nam.
Đến nay, tỷ lệ này đã vượt mức mục tiêu mà WHO đề ra đến hết năm.
bốn mươi dân số của mỗi quốc gia được tiêm vaccine phòng covid mười chín